các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Belarus. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng giữa hai nước Việt Nam Belarus không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Belarus cam kết ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2021-2023.
Đề nghị hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế trong thời gian tới.
Góp phần vào hòa bình ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Belarus gồm Bộ Nội vụ, Ủy ban An ninh Quốc gia, Bộ Tình trạng Khẩn cấp, Ủy ban Giám định Tư pháp thời gian qua đạt được nhiều kết quả.

bộ trưởng tô lâm nêu rõ quan hệ hợp tác giữa bộ công an việt nam và các cơ quan hữu quan belarus gồm bộ tình trạng khẩn cấp uban giám định tư pháp thời gian qua đạt được nhiều kết quả
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tiếp tại Hội trường Bộ Công an và trực tuyến tại Công an 63 tỉnh, thành phố và các trường Công an Nhân dân.
Báo cáo tổng kết công tác tuyển sinh trong Công an Nhân dân năm 2021 chỉ rõ, các trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương đã luôn bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tập trung triển khai thực hiện nhiệm vụ công tác tuyển sinh của lực lượng công an nhân dân đạt nhiều kết quả quan trọng. Về cơ bản đã triển khai và hoàn thành.
Các chỉ tiêu được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích trong công tác tuyển sinh của Cục Đào tạo.
Các học viện, nhà trường và công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Để tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm hai nghìn hai mươi.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường công an nhân dân tổ chức thực hiện tốt 5 nhóm nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Trong đó, nhấn mạnh việc tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, Chính phủ, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân, gắn với yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong giai đoạn mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp bà Amanda Milling, Quốc vụ Khanh phụ trách khu vực châu Á, Bộ Ngoại giao và Phát triển Vương quốc Anh.
Chúc mừng bà Amanda Milling đã phối hợp tổ chức thành công đối thoại chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh lần thứ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định chính phủ Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Vương quốc Anh.
Luôn coi Vương quốc Anh là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Việt Nam ủng hộ Vương quốc Anh gia tăng gắn kết lợi ích ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN trên tất cả các lĩnh vực.
Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ vui mừng trước các bước phát triển quan hệ giữa các cơ quan thực thi pháp luật Anh và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Một số lĩnh vực hợp tác đi vào chiều sâu như phòng chống mua bán người, đưa người di cư trái phép, quản lý xuất nhập cảnh, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, hợp tác đào tạo nâng cao năng lực.
Cụ thể, về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, hai bên đã tiếp tục triển khai hiệu quả Hiệp định tương trợ tư pháp, bản ghi nhớ về các vấn đề di cư và bản ghi nhớ hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là chia sẻ thông tin phòng chống khủng bố, tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, an ninh mạng, nhập cư bất hợp pháp và mua bán người.
Về hợp tác phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh đây là một trong những trọng tâm hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh thời gian qua.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp, bà Amanda Milling khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh với Bộ Công an Việt Nam.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực hơn trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm, tương xứng với tiềm năng hợp tác, phù hợp với nguyện vọng của nhân dân hai quốc gia.
Còn tại Bạc Liêu, chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bạc Liêu. Tham gia đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng có lãnh đạo các cục nghiệp vụ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận biểu dương những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Bạc Liêu trong những tháng đầu năm nay.
Đồng thời đánh giá cao sự chủ động của công an tỉnh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác hậu cần, kỹ thuật và phòng chống dịch tại địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, triển khai hiệu quả các chủ trương, kế hoạch, chỉ đạo, mục tiêu.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đề ra, tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Chủ động tham mưu với Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh tiếp tục có giải pháp ứng phó linh hoạt, an toàn với dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đồng chí Thứ trưởng, Công an tỉnh cần chủ động dự báo, đánh giá tình hình, phát hiện sớm các vấn đề nảy sinh có nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Từ đó tham mưu đề xuất Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai các chủ trương, biện pháp giải quyết, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Phát huy hơn nữa vai trò nòng cốt trong công tác phòng chống tội phạm, triển khai hiệu quả các chương trình kế hoạch về phòng chống tội phạm.
Kiên quyết tấn công, chấn áp mạnh, xử lý nghiêm minh, đúng pháp luật, góp phần kiềm giảm tội phạm, vi phạm pháp luật, không để tội phạm lộng hành.
Hình thành các băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen, bảo đảm trật tự ký cương, cuộc sống bình yên và an toàn cho nhân dân.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nhất là đối với công an cơ sở, phải bảo đảm chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng Công an tỉnh Bạc Liêu sẽ đạt được những thành tích vượt bậc để xứng đáng với kỳ vọng của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc quản lý sử dụng đất, công trình nhà ở, trụ sở, nhà làm việc của công an các đơn vị địa phương.
Tham mưu đề xuất hướng xử lý dứt điểm đối với các tồn tại vướng mắc liên quan đến công tác quản lý sử dụng đất an ninh.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc với Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an về một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024.
Diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thời gian qua, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại đã tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương định hướng quan trọng trong công tác quản lý xây dựng, doanh trại, nhà và đất.
Từng bước củng cố hệ thống cơ sở pháp lý cho hoạt động xây dựng, hoạt động quản lý doanh trại trong lực lượng công an nhân dân.
Trên cơ sở thực hiện nghị quyết công tác năm 2022, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ cụ thể.
Về xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, công tác thẩm định thủ tục đầu tư xây dựng, quản lý chất lượng công trình.
Quyết toán dự án công trình hoàn thành, quản lý sử dụng doanh trại, nhà và đất, triển khai các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của Bộ Công an.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương những kết quả cố gắng của Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại.
Trong đó, việc triển khai Nghị định 01 của Chính phủ đối với hoạt động mô hình tổ chức mới đã tạo chuyển biến trong lề lối tác phong làm việc.
Từ những khó khăn còn tồn tại, thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại.
Cần đẩy nhanh tiến độ quy hoạch sử dụng đất an ninh, định kỳ tổ chức đánh giá, gắn trách nhiệm cấp trưởng công an địa phương.
Nếu để xảy ra tình trạng chậm tiến độ, tập trung nghiên cứu sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật.
Tạo hành lang pháp lý đầy đủ cho lĩnh vực quản lý xây dựng và doanh trại.
Chủ động đề xuất, ổn định quy hoạch trụ sở làm việc của công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương đề xuất lãnh đạo bộ và có thể tổ chức thi tuyển chọn mẫu thiết kế các công trình trụ sở.
Từ bộ đến công an xã, phường, thị trấn nhằm tạo sự thống nhất chính quy.
Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại cần phối hợp chặt chẽ với các đơn vị.
Tham gia vào đề xuất các kế hoạch đầu tư dài hạn, trung hạn và các kế hoạch đầu tư xây dựng dự án hàng năm.
Theo hướng thống nhất, tập trung đôn đốc công an các đơn vị cập nhật số liệu, xây dựng hệ thống phần mềm.
Dữ liệu về đất an ninh trong công an nhân dân, đảm bảo thông tin dùng chung.
Thứ trưởng cũng đề nghị Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại nghiên cứu đề xuất ban hành quy trình tiếp nhận.
Thẩm định, giải quyết hồ sơ, đảm bảo công khai, dân chủ, minh bạch.
Bên cạnh đó, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành và địa phương nhằm đẩy nhanh tiến độ các dự án.
Đặc biệt là các dự án trọng điểm.
Chiều nay, các đơn vị trong cụm thi đua số 5, khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an gồm Viện Khoa học Hình sự.
Đơn vị cụm trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cục Cảnh sát Phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Tại cộng đồng đã tổ chức hội nghị ký giao ước phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021, cụm thi đua số 5 có hai đơn vị được tặng cờ thi đua của Chính phủ.
Bốn đơn vị được tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Những thành tích đạt được và các phong trào thi đua yêu nước của cụm thi đua số 5 trong năm qua đã thể hiện được sự đồng thuận cao.
Với tinh thần đoàn kết, nhất trí, ý chí quyết tâm vươn lên và sự nỗ lực phấn đấu của từng đơn vị trong cụm.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị cụm thi đua số 5 đã trao đổi, góp ý kiến thống nhất dự thảo chương trình hành động.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022, quy chế hoạt động và công bố quyết định thành lập tổ tư vấn.
Cho đơn vị cụm trưởng của cụm thi đua số 5, quy định chấm điểm phong trào thi đua, dự thảo nội dung giao ước thi đua.
Đại diện lãnh đạo 6 đơn vị đã ký giao ước thi đua nhằm đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Trong toàn cụm để các cán bộ, chiến sĩ và tập thể đơn vị quyết tâm thi đua hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu thi đua và nhiệm vụ công tác.
Tại buổi lễ, các đơn vị trong cụm thi đua số 5 cũng đã ký kết giao ước thi đua.
Sáng nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2021-2026 đã tổ chức kỳ họp thứ ba.
Để tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến và báo cáo tư vấn một số vấn đề lý luận thực tiễn qua 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10.
Về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, báo cáo tư vấn một số vấn đề lý luận thực tiễn qua 20 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển, nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể, góp phần phục vụ chuẩn bị hội nghị.
Trung ương 5 khóa 13.
Tại kỳ họp, với tinh thần trách nhiệm cao, các đại biểu đã tập trung trí tuệ, thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc.
Phân tích rõ hơn một số vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra hiện nay về phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Dự báo tình hình sắp tới, bổ sung một số nội dung, quan điểm chỉ đạo, giải pháp chủ yếu để thực hiện được các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển nông nghiệp sinh thái, nông dân văn minh, nông thôn hiện đại đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Các ý kiến đã phân tích rõ hơn một số vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra hiện nay qua 20 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Dự báo tình hình sắp tới, bổ sung một số nội dung, quan điểm chỉ đạo, định hướng nhiệm vụ trọng tâm và giải pháp đột phá.
Để tiếp tục phát triển kinh tế tập thể, kinh tế hợp tác, hợp tác xã trong bối cảnh mới.
Kết luận kỳ họp, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đánh giá cao ý kiến tham gia rất nghiêm túc, trách nhiệm cao, trí tuệ.
Của các đại biểu vào các dự thảo báo cáo tư vấn của hội đồng.
Các nội dung này sẽ được nghiên cứu, tiếp thu, hoàn chỉnh để góp phần phục vụ chuẩn bị hội nghị Trung ương 5 khóa 13.
Qua đó góp phần thực hiện các mục tiêu định hướng nghị quyết đại hội 13 của Đảng.
Thưa quý vị và các bạn, tác phẩm Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Ở Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ra mắt bạn đọc vào ngày 9 tháng 2 năm 2022, được dư luận xã hội bày tỏ sự hưởng ứng sâu sắc.
Tác phẩm tập hợp 29 bài viết được tác giả phân tích, tổng kết thực tiễn, phát triển, hoàn thiện lý luận về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam, cũng như những quan điểm tư tưởng chỉ đạo trên.
Nhiều lĩnh vực quan trọng của đời sống xã hội như kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Đồng thời vận dụng vào thực tiễn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay đã trở thành nguồn tài liệu quý có giá trị tham khảo đặc biệt.
Theo giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, chuyên gia cao cấp, nguyên ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là một quyển sách quý không chỉ đối với giới lý luận và giới tri thức khoa học.
Mà còn đối với nhân dân ta, nhất là đối với đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Tác phẩm góp phần to lớn vào công tác tư tưởng lý luận của Đảng, định hướng nghiên cứu của nền khoa học xã hội ở nước ta.
Nhất là trong việc củng cố niềm tin khoa học, kiên định lý tưởng, mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Chủ động đấu tranh phản bác những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, chống chủ nghĩa xã hội, chống phá Đảng.
Tôi muốn nói thêm một ý nữa là Tổng Bí thư của chúng ta đã đề xuất được những luận điểm rất là sáng giá về văn hóa và con người, về phát triển bền vững, về các lý luận về chính trị.

Trong đó có khẳng định phát triển kinh tế thị trường hiện đại, định hướng xã hội chủ nghĩa là một trong những phát kiến lý luận quan trọng của Đảng ta.
Như một mắt xích đột phá. Hai là quan hệ giữa chấn hưng văn hóa để phát triển dân tộc, chấn hưng dân tộc để phát triển văn hóa.
Để xây dựng hệ giá trị quốc gia.
Hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị con người Việt Nam hiện đại theo đúng truyền thống và hiện đại của Việt Nam, dân tộc và thế giới.
Và một trong những điểm nhấn mạnh của tác phẩm này và của đồng chí Tổng Bí thư đó chính là vấn đề Đảng.
Đảng là đạo đức, là văn minh theo tư tưởng Hồ Chí Minh thì phải xây dựng chỉnh đốn Đảng toàn diện và hệ thống.
Từ tư tưởng chính trị, đạo đức, tổ chức cán bộ và những tác phẩm mới nhất của Tổng Bí thư.
Đã đề cập đến vấn đề xây dựng văn hóa trong Đảng cầm quyền và xây dựng Đảng về văn hóa.
Làm cho hình tượng văn hóa của Đảng trở thành mẫu mực tiêu biểu cho văn hóa dân tộc Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh.
Cái giá trị của cái tác phẩm này là với toàn dân, với toàn đảng, và như vừa rồi thầy Bảo nói, ý nghĩa quốc tế.
Nhưng mà an dân là cái quan trọng.
Việc nhân nghĩa cốt ở yên dân thì khi chúng ta xác định được đường lối chúng ta đúng.
Xác định được con đường.
Chúng ta đi là khẳng định nó đã đem lại thành công.
Thì nó đỡ muôn phần cho các đồng chí làm.
Nhiệm vụ an ninh.
An ninh thì ngoài cái chuyện đánh địch.
Nhưng mà an dân là rất quan trọng.
Thì cái công trình này góp phần cực kỳ quan trọng.
Cho cái việc mà củng cố cái lòng tin, giá trị đối với cái lực lượng an ninh đó là an dân.
Cho nên là cái lý luận này đấy.
Nó giúp cho chúng ta chống lại những cái thế lực xuyên tạc, nói xấu, rồi là lung lạc.
Cái ý chí, cái tinh thần của chúng ta đấy.
Nhưng về phía chúng ta thì đây chính là một cái bảo bối.
Một cái cơ sở lý luận, căn cứ khoa học để chúng ta củng cố lòng tin.
Với cái lòng tin đó thì chúng ta còn có thể vượt qua được rất nhiều khó khăn phức tạp.
Trên bình diện an ninh, giá trị cốt lõi về lý luận và thực tiễn trong tác phẩm của đồng chí Tổng Bí thư.
Có nhiều vấn đề, nhưng cốt lõi nhất của tác phẩm đó là củng cố niềm tin đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Xác định rõ mục tiêu, nội dung, biện pháp xây dựng chủ nghĩa xã hội, đổi mới đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Đó là cơ sở để xây dựng, củng cố niềm tin, xác định rõ mục tiêu, nội dung, biện pháp.
Tiến hành sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, phục vụ một cách thiết thực, đắc lực, hiệu quả của con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Cái độ sâu của cái tác phẩm này thì chúng ta công an nhân dân cần phải nghiên cứu làm rõ những vấn đề chiến lược, chiến thuật và nghệ thuật bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Tôi cho rằng đấy là một vấn đề hết sức quan trọng, vì lý luận công an nhân dân của chúng ta đã có một phát triển rồi.
Nhất là trong thời kỳ cách mạng 4.0 này, nếu mà chúng ta không chú trọng tới những vấn đề chiến lược, chiến thuật và nghệ thuật.
Mà không làm rõ những vấn đề đó thì bảo vệ an ninh quốc gia của chúng ta.
Cũng như giữ gìn đảm bảo trật tự an toàn xã hội sẽ không có hiệu quả.
Theo các chuyên gia, tác phẩm Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Là sự đúc kết lý luận, tổng kết thực tiễn, là định hướng hoạt động cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân trên con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Cuốn sách cung cấp những cơ sở lý luận rất quan trọng, là tiền đề để lực lượng công an nhân dân nhận thức và quán triệt quan điểm của Đảng về công tác bảo đảm an ninh.
Trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong giai đoạn hiện nay và thời gian tiếp theo.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Chiều tối nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự, các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán theo Điều 211 Bộ Luật Hình sự năm.
2015. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành điều tra xác minh đối với Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Và các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra.
Vào ngày 10 tháng 1 năm 2022, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán tại Việt Nam.
Hành vi trên của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán.
Quy định tại điều 211 Bộ luật Hình sự.
Bước đầu vào chiều tối ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết, đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 21 địa điểm đối với các đối tượng có liên quan.
Các quyết định và lệnh tố tụng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê.
từ ngày ông trịnh văn quyết chủ tịch hội đồng quản trị công ty phổ phần tập đoàn flc đã có văn bản quỳ quyền cho bà vũ đặng hải yến phó tổng giám đốc tập đoàn flc
FLC đã có văn bản ủy quyền cho bà Vũ Đặng Hải Yến, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC, điều hành toàn bộ hoạt động của Tập đoàn FLC và Bamboo Airways. Thông tin chi tiết về vụ việc chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết đơn vị mới tiếp nhận một ca bệnh nguy kịch đến tính mạng sau khi sử dụng sản phẩm cà phê giảm cân.
Đây không phải là lần đầu tiên ca bệnh liên quan đến sản phẩm giảm cân được bệnh viện tiếp nhận.
Điều này cho thấy việc sử dụng các sản phẩm để làm đẹp không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn vẫn luôn tiềm ẩn những nguy cơ và tác hại khó lường về sức khỏe.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Vì muốn giảm cân cấp tốc, người phụ nữ này đã dùng cà phê giảm cân mua từ đồng nghiệp để dùng.
Thế nhưng chưa kịp mừng vì giảm được cân, chị đã phải nhập viện vì không thể hô hấp.
Sau khi được cấp cứu tại cơ sở y tế địa phương, chị được chuyển đến bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng khó thở, nôn, khát nước và co giật.
Bạn cùng công ty là bạn đã uống rồi và bạn giảm được 4 cân. Thì nghe thấy bạn ấy chia sẻ như vậy, thế là mình cũng muốn như vậy. Ba gói đầu.
nghe thế bạn ấy chia sẻ như vậy thế là mình cũng muốn như vậy
Cơ thể bình thường nó muốn vận động để cho toát mồ hôi ra.
Thế đến cái gói thứ tư hôm đấy tầm 10 giờ sáng thì tôi lúc đấy chắc là tôi đói, tôi uống uống vào xong là tôi bị say luôn.
Và đến chiều thì là tôi không thở được.
Nhưng bà xã là bất tỉnh, không biết gì luôn, và hôn mê rất sâu.
Tỉnh dậy cái bộ phận cái trí não của mình nó bị mất trí, không nhớ được, mất trí lâm sàng tạm thời thôi.
Thời gian bắt đầu mới hồi tỉnh lại. Và hiện tại bây giờ cái não cũng bị tổn thương não.

Không tìm hiểu kỹ thành phần cũng như xem.
Xét cơ địa có phù hợp hay không.
Nhiều chị em phụ nữ theo kinh nghiệm truyền tay nhau nên đã bất chấp dùng những sản phẩm giảm cân như thế này.
Tôi chỉ tin tưởng vào đồng nghiệp thôi, bạn đấy bạn đã uống và bạn đã giảm được 4 cân.
Thì Tiên nghĩ là nó đơn giản, nó chỉ giống như cà phê sữa, nó không đến nỗi mà nghiêm trọng như vậy.
Tôi mua gói này là 550.000 một hộp 30 gói. Tôi mới sử dụng được 4 gói thôi.
Gói thứ tư là tôi bị như thế.
Bác sĩ bảo là trong này nó có thành phần rất là nguy hiểm, mình không tìm hiểu kỹ mà mình lại đi mình uống.
Trong cái loại cà phê giảm cân này thì chúng tôi có xét nghiệm, có gửi đi xét nghiệm.
Thì xác nhận là trong đấy có cái thành phần là sibutramine.
Đây là một cái thuốc mà đã được dùng để giảm cân.
Tuy nhiên thì đã bị ngừng sử dụng.
Theo cái khuyến cáo của FDA là cơ quan an toàn thực phẩm của Mỹ.
Rồi cơ quan về dược phẩm của châu Âu.
Bởi vì những tác hại của nó có thể nguy cơ tăng nguy cơ với tim mạch.
Đặc biệt là có thể gây đột quỵ, rồi nhồi máu cơ tim và rất nhiều cái biến cố khác.
Như vậy đây là một cái thuốc rất không an toàn, thực sự không an toàn và nguy hại.
Và đã ngừng sử dụng và nay đã được trộn vào trong các cái sản phẩm để giảm cân.
Trước đây là trung tâm chống độc đã cũng phát hiện những trường hợp khác thực phẩm chức năng.
Có các thành phần tương tự như vậy.
Làm đẹp là nhu cầu chính đáng của tất cả các chị em.
Tuy nhiên, làm đẹp sao cho đúng cách và sử dụng những sản phẩm hiệu quả.
Thì chị em cần phải lựa chọn kỹ càng, tránh tiền mất tật mang, thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng bản thân.